Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa ký ban hành Nghị định số 15 về xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Theo đó, với hành vi lợi dụng mạng xã hội để cung cấp, chia sẻ thông tin giả mạo.
Thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống sẽ bị phạt từ 10 đến 20 triệu đồng.